Liên quan đến vụ việc hàng chục đối tượng có hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy tại một cơ sở karaoke thuộc phường 4 thành phố Sóc Trăng.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sóc Trăng vừa hoàn tất hồ sơ chuyển cho Công an thành phố Sóc Trăng để điều tra xử lý.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 4 tháng 12, Công an tỉnh Sóc Trăng kiểm tra cơ sở karaoke Phương Ti thuộc khóm 1 phường 4 thành phố Sóc Trăng.
Qua kiểm tra, phát hiện tại cơ sở có 4 phòng đang hoạt động, nhiều người có biểu hiện nghi vấn sử dụng trái phép chất ma túy.
Tiến hành thử test nhanh 39 người đang có mặt tại cơ sở karaoke, kết quả có 34 người dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra tại phòng số 1, lực lượng chức năng phát hiện tạm giữ hai gói ni lông, bên trong có chứa 37 viên nén màu xanh, 8 viên nén màu vàng và 10 gói ni lông.
Bên trong có chứa chất rắn màu trắng nghi là ma túy. Qua giám định, các chất trên đều là ma túy.
Thuốc lắc là hơn 18 gram và ketamin là hơn 33 gram.